Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong 4 ngày thực hiện cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Tính từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1, Cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 9.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 40.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền hơn 88 tỷ đồng, tạm giữ hơn 13 phương tiện, tước hơn 8 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn là hơn 9.000 trường hợp, vi phạm về tốc độ hơn 8.000 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 740 trường hợp, vi phạm ma túy 47 trường hợp.
kế hoạch cao điểm tết nguyên đán giáp thìn năm hai nghìn hai mươi bốn sẽ được thực hiện đến ngày chín tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn